Thời tiết trên hai khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn có sự khác biệt trong những ngày tới.
Ở Nam Bộ, mưa rông vẫn tiếp tục xảy ra rải rác.
Trong khi đó ở khu vực Tây Nguyên, thời tiết vẫn khá ổn định.
Khi mà ngày trời nắng, mưa rông xuất hiện lác đác ở một vài nơi vào chiều tối.
Do đó nền nhiệt độ ở hai khu vực này chưa có biến động gì nhiều trong 2 ba ngày tới.
Trong những ngày tới, thời tiết xấu vẫn tiếp tục xảy ra trên khu vực vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Khi rãnh áp thấp vẫn đi qua khu vực này.
Mưa dông tiếp tục xảy ra rải rác khiến cho tầm nhìn xa bị hạn chế.
Ở vùng biển huyện đảo Hoàng Sa chịu tác động của đới gió đông bắc của hoàn lưu không khí lạnh.
Suy yếu dần về cường độ nên thời tiết ít biến động.
Mưa rông xảy ra ở một vài nơi, không gây ra trở ngại nào đối với các hoạt động đánh bắt.
Khai thác thủy hải sản của bà con ngư dân trên ngư trường truyền thống này.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.